Cầu Thăng Long Hà Nội đã góp phần không nhỏ trong giao thông vận chuyển hàng hóa, giao thương giữa các tỉnh phía Bắc với thủ đô Hà Nội.
Đến nay, sau hơn 30 năm khai thác, cây cầu đã xuống cấp nghiêm trọng.
Để nâng cao tuổi thọ đáp ứng giao thông đi lại, việc sửa chữa cầu đang được tiến hành khẩn trương, bảo đảm cuối năm sẽ hoàn thành đưa vào sử dụng.
Chỉ đạo của bộ thì sẽ cố gắng là sửa để đảm bảo là êm thuận.
Trong một cái thời gian dài thì chúng tôi sẽ cố gắng là chọn một cái phương án tốt nhất, cố gắng tối đa để sửa chữa toàn diện cái mặt cầu Thăng Long.
Dự án sửa chữa mặt cầu Thăng Long do Tổng cục Đường bộ Việt Nam làm chủ đầu tư với tổng mức đầu tư trên 240 tỷ đồng từ nguồn kinh phí sự nghiệp cho công tác quản lý bảo trì quốc lộ.
Được khởi công vào ngày 9 tháng 8 và dự kiến hoàn thành vào cuối năm nay.
Những ngày này, công trường thi công sửa chữa mặt cầu Thăng Long.
Luôn tấp nập.
Máy móc, thiết bị chuyên dụng cùng hàng chục công nhân đang cào bóc toàn bộ lớp bê tông cũ của mặt cầu.
Lớp keo cuối cùng còn dính trên mặt bản thép được yêu cầu phải cào bóc sạch sẽ.
Đây là nguyên nhân chính khiến lớp bê tông nhựa trên mặt cầu bị xô dịch vì không còn độ bám dính.
Ngày xưa là cái mặt cầu này có cái lớp dính bám.
Do đó họ dính bám rất là chắc, cho nên khi mà phun cát ấy, thì nó đang còn gặp khó khăn.
Tiến độ nó đang hơi chậm nhưng mà nhà thầu đã có giải pháp để đẩy nhanh cái tiến độ này.
Hiện tại thì nhà thầu lập tiến độ và họp để so sánh cái tiến độ hàng ngày, chi tiết hàng ngày.
Nếu như mà tiến độ ngày hôm nay chậm thì ngày hôm sau là phải lấy lại tiến độ ngay, không để cho chậm quá một ngày.
Theo các chuyên gia, bản mặt thép của cầu bị biến dạng tương đối lớn.
Hệ dầm, hệ giàn vẫn bảo đảm kỹ thuật đáp ứng khả năng chịu lực và tải.
Bốn trạm trộn bê tông hiện đại cũng được di chuyển trên cầu để chuẩn bị đổ bê tông siêu tính năng.
Có thể đổ 70 khối bê tông trong 10 giờ và đạt 900 mét vuông.
Với công suất này, việc đổ bê tông sẽ hoàn thiện trong 3 tháng. Thì người ta phải thiết lập cái việc là trộn bê tông tại hiện trường để đáp ứng được cái tiến độ cung cấp bê tông cũng như sản xuất bê tông và lu lèn rải bê tông trên mặt cầu trong cái thời gian được quy định theo tiêu chuẩn. Trong.
Điều kiện bình thường đến 7 ngày và sau 7 ngày thì cái bản mặt cầu UHPC có thể đưa vào thực hiện các cái công nghệ tiếp theo, các cái lớp phủ tiếp theo. Để đáp ứng tiến độ công trình, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các đơn vị tập trung giám sát thi công.
Thực hiện nghiêm giải pháp kỹ thuật công nghệ, đồng thời xây dựng kế hoạch chi tiết.
Triển khai từng công đoạn, bảo đảm tiến độ chất lượng công trình quan trọng này.
Chúng tôi sẽ giám sát chặt chẽ tất cả mọi cái hoạt động của nhà thầu.
Ví dụ chẳng hạn như trong cái giai đoạn chuẩn bị này thì là ví dụ như công tác chuẩn bị như thế nào, công tác cào bóc như thế nào.
Thì là đề nghị tư vấn giám sát là có chấp hành rất nghiêm túc.
Tiến độ đáp ứng yêu cầu.
Công tác quản lý nhà nước thì đã thực hiện một cách nghiêm túc.
Quá trình thực hiện cái dự án vừa khó vừa phức tạp vì đã từng bước một.
Với cái năng lực và trình độ của kỹ sư và công nhân của Việt Nam chúng ta thì công trình nó sẽ hoàn thành đảm bảo được chất lượng.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị thi công thực hiện nghiêm các quy trình.
Kỹ thuật bảo đảm tiến độ trong năm nay để đưa cây cầu vào khai thác đồng bộ.
Tính đến nay.
Cầu Thăng Long đã trải qua hai lần đại tu và hàng trăm lần sửa chữa nhỏ.
Tuy nhiên, mặt cầu nhanh chóng hư hỏng trở lại.
Để xử lý triệt để tình trạng này, trong lần đại tu thứ ba.
Việc sửa chữa sẽ đặc biệt khắc phục hằn lún bề mặt, đòi hỏi phải sử dụng công nghệ tối ưu.
Các kỹ sư của trường Đại học Giao thông Vận tải được lựa chọn nghiên cứu công nghệ mới.
Để đưa vào khắc phục vấn đề này.
Chúng tôi bắt đầu từ chỗ là trước đây đã làm như thế nào và vì sao mà nó vẫn hỏng.
Tìm cái cơ chế làm việc của nó.
Những cái tác động đến cái loại vật liệu kết cấu trong cái quá trình làm việc như thế.
Và vì sao mà nó hỏng? Vì nó không đáp ứng.
Thế thì chúng tôi bắt đầu từ chính cái việc đấy.
Đó là gì?
Là phải có sự dính bám liên kết thật tốt giữa cái lớp kết cấu phủ phía trên và cái bản thép.
Hai là phải tăng cường được độ cứng cho cái bề mặt này.
Để nó giảm biến dạng, giảm những cái ứng suất làm việc trong quá trình làm việc.
Vì vậy cho nên cần phải tìm ra thứ nhất là loại vật liệu thích hợp.

Là phải có cái liên kết thích hợp.
Thứ ba là phải tăng cường và giảm tải.
Và biến cải từ kết cấu bản thép thông thường.
Trở thành kết cấu bản thép liên hợp với cái lớp bê tông siêu kích năng.
Một trong những nguyên nhân chính gây ra tình trạng hư hỏng nghiêm trọng bề mặt cầu Thăng Long.
Là do lớp bê tông nhựa không bám dính được vào bề mặt bản thép bên dưới.
Chênh lệch nhiệt độ cao do điều kiện thời tiết khiến cho lớp bê tông nhựa này thường xuyên bị xô lệch, bong tróc.
Để giải quyết triệt để, các kỹ sư sẽ sử dụng phương pháp hàn đinh neo dài 5 cm lên bề mặt cầu.
Theo công nghệ plasma tốc độ nhanh để không gây biến tính vật liệu thép.
Sau đó đặt lưới thép lên rồi đổ bê tông siêu tính năng UHPC cường độ cao.
Bề mặt bê tông cũng được thử nghiệm nhiều phương án.
Để sau khi trải lớp bê tông nhựa lên trên có độ bám dính tốt nhất.
Đề cập giải pháp sửa chữa lần này, yêu cầu cốt lõi cần được sử dụng.
Chính là vật liệu giúp giảm tải cho cây cầu và độ bền, tuổi thọ cao.
Cái cốt lõi của cái giải pháp công nghệ này là cái lớp bê tông UHPC siêu tính năng.
Tại sao chúng ta gọi là cốt lõi?
Vì đối với các cái kết cấu bản thép liên hợp thông thường thì bằng bê tông.
Thì chúng ta phải sử dụng cái chiều dày bê tông dày khoảng 22 cm.
Đối với trường hợp chúng ta sử dụng cái bê tông siêu tính năng này thì chiều dày chỉ còn có 6 cm.
Chúng ta vừa giảm được cái tĩnh tải của kết cấu, vừa đảm bảo cái độ cứng của mặt cầu.
Thì đó là cái cốt lõi của cái công nghệ này.
Sau hàng trăm cuộc thí nghiệm tính toán, các chuyên gia đưa ra giải pháp.
Cần phải tăng cường độ cứng cho bản mặt cầu có tính chịu mỏi cao.
Giải quyết được vấn đề dính bám giữa mặt cầu và lớp phủ trong trường hợp tải trọng xe nặng.
Chống thấm đọng nước xuống bề mặt cầu bê tông nhựa polymer trên lớp tạo nhám và dính bám.
Với cái loại kết cấu mới như thế thì cái vật liệu phía trên ấy nó có đủ tính năng.
Để chịu đựng sự làm việc khắc nghiệt khi mà nó buộc phải làm việc chung với bàn thép.
Cái thứ hai là nó có khả năng liên kết rất là tốt với bề mặt bản thép.
Không bị phá hoại do kéo trượt.
Và cái thứ ba là nó đáp ứng với cái điều kiện làm việc tải trọng lặp của nó rất là nhiều.
Chúng ta sẽ bóc và tẩy làm sạch toàn bộ cái lớp phủ cũ.
Tiến hành là hàn các đinh neo.
Bổ sung các lưới cốt thép.
Và sau đó là sẽ đổ cái lớp bê tông siêu tính năng.
Mà có những cái đặc trưng mà dự án yêu cầu.
Đó là cường độ chịu nén rất là lớn.
Là có thể hiểu là cỡ khoảng chừng là trên 1 tấn 2 cho một cái phân vuông.
Nó có thể chịu nhưng mà nó không vỡ.
Và khả năng chịu kéo là từ 7 đến 8 megapascal.
Tức là khoảng 80 cân treo trên một phân vuông mà nó không bị nứt.
Đây là công nghệ được sử dụng tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Và đã được áp dụng tại cầu Thuận Phước của Việt Nam.
Theo đánh giá của các nhà chuyên môn.
Việc sử dụng công nghệ này có nhiều lợi ích trong tiết kiệm chi phí.
Độ an toàn cao và rủi ro thấp nhất.
Hiện nay thì khi chúng tôi tìm hiểu công nghệ này.
Thì thực ra cũng là một quá trình rất là lâu.
Chúng tôi nghiên cứu rất là kỹ, sâu cho cái cây cầu này.
Và chúng tôi nghiên cứu rất là rộng trên toàn thế giới.
Thì cái công nghệ này thì đối với châu Âu.
Thì đã được áp dụng khoảng từ những năm 2000 cho đến năm 2000.
Về mặt cơ bản là họ đã tăng cường hết tất cả các bản mặt cầu dạng trực hướng như cầu Thăng Long.
Còn gần đây thì các nước như là nước Nhật và Trung Quốc.
Thì ở cái pha thứ hai thì họ đã bắt đầu họ sửa chữa và tăng cường.
Và thậm chí là cái thiết kế mới hiện nay là họ thiết kế như là chúng ta đang tăng cường trong quá trình sửa chữa này.
Qua các kết quả thí nghiệm cũng như kinh nghiệm thực tiễn ở trên thế giới họ làm.
Cũng như là cái việc kiểm định trên mặt cầu.
Và thử nghiệm trên mô hình nhỏ và mô hình lớn như các bạn nhìn thấy đây.
Thì các cái kết quả thu được đã cho thấy là cái định hướng rất là chuẩn.
Cái đáp ứng được những yêu cầu đặt ra đối với bài toán thiết kế rất là vượt được cái yêu cầu thiết kế.
Trong cái điều kiện tải trọng xe tăng và lưu lượng xe tăng.
Các chuyên gia cũng cho biết việc sửa chữa cầu Thăng Long sử dụng công nghệ hiện đại có độ tin cậy cao.
Đáp ứng được mục tiêu tạo ra dính bám giữa lớp phủ với bản mặt thép.
Tăng cường độ cứng khung.
Kết cấu chịu lực nhằm kéo dài tuổi thọ của cây cầu.
Vì vậy, các chuyên gia ưu tiên sử dụng thiết kế bản mặt cầu nhẹ có độ đàn hồi cao.
Cái việc mà nghiên cứu mà giải pháp phù hợp để một mặt là tăng cường cái bản mặt cầu.
Để nó đáp ứng được cái yêu cầu tải trọng hiện nay.
Và thứ hai nữa là nó không tăng tĩnh tải nhiều.
Về mặt cơ bản là chúng tôi giữ cái tĩnh tải là gần như là như ban đầu.
Chúng ta làm cái bản bê tông rất là dày, thông thường là dày đến khoảng 20 cm.
Thế còn cái cầu Thăng Long này, cái bản mặt cầu hiện tại nó chỉ dày 14 mm thôi.
Thì 14 mm so với 200 mm thì nó là một con sự chênh lệch rất là lớn.
Thế thì ở Việt Nam chúng ta chỉ có hai cây cầu nó tương đối đặc thù là cầu nhịp lớn.
Và thứ hai là sử dụng cái bản mặt cầu nhẹ.
Lý do nhẹ là vì chúng ta có cả cái phần cầu đường sắt bên dưới.
Và cả hai cái cánh gà để cho xe hỗn hợp đi lại bên dưới.
Nên là cái việc mà giảm cái tải trọng tích tải của kết cấu là việc rất là quan trọng.
Ngoài ra, việc lựa chọn nguyên liệu cho lớp phủ mặt cầu.
Cũng đã được các kỹ sư trường Đại học Giao thông Vận tải nghiên cứu.
Dựa trên tiêu chí loại dính bám giữa kết cấu mặt cầu và lớp phủ mặt cầu phải có độ bền chắc.
Tiêu chí về chiều dày lớp phủ mặt cầu để cân nhắc và lựa chọn.
Ở đây chúng ta theo cái giải pháp thiết kế sẽ sử dụng cái vật liệu keo epoxy dính bám.
Giữa lớp bê tông UHPC và cái lớp bê tông nhựa bên trên.
Bằng cái vật liệu keo epoxy của.
Nhật Bản. Cái vật liệu này thì đã được sử dụng nhiều trong cái cầu thép cũng như cầu bê tông.
Cụ thể là như ở bên Nhật Bản thì đã có sử dụng 24 cầu.
Ở Trung Quốc thì đã sử dụng tới 30 cầu với diện tích cầu lớn nhất lên tới 63.000 m2.
Gấp 3 lần cầu Thăng Long.
Trong quá trình thi công sửa chữa cầu, cần đảm bảo độ bền từ 10 năm.
Chúng tôi muốn giới thiệu đến các chuyên gia Việt Nam.
Một nguyên liệu cho lớp phủ mặt cầu để phát huy hết tính ưu việt của công nghệ mới.
Với công nghệ này của chúng tôi đã được sử dụng rất nhiều tại các nước châu Âu và Mỹ.
Và đặc biệt là ở Nhật Bản của chúng tôi.
Chúng tôi cũng tin tưởng là chất lượng của loại vật liệu mà chúng tôi giới thiệu.
Chi phí cho cả vòng đời dự án là điều chúng tôi quan tâm thay vì việc phải sửa chữa nhiều.
Các chuyên gia của Tổ tư vấn công nghệ sửa chữa cầu Thăng Long.
Cũng lựa chọn và tin tưởng với công nghệ mới được nghiên cứu kỹ và cho nhiều tính ưu việt.
Sẽ cho ra nhiều kết quả khả thi khi được thi công một cách bài bản.
Đối với mặt thép là cả cái bài toán có rất nhiều cái phát minh sáng chế.
Nhưng mà cuối cùng thì quay lại cái này là cái mà nó dễ hình dung nhất, dễ kiểm soát nhất.
Và cũng dễ chế tạo nhất.
Cho nên là bọn tôi thì rất tin cái này.
Tất nhiên là phải kiểm soát thật chặt quá trình thi công và quá trình đảm bảo chất lượng.
Bởi vì cái câu chuyện bất cứ giải pháp nào mà nếu đến lúc thực hiện mà.
Thi công mà nó không chuẩn thì vẫn có thể có những sai sót.
Nhưng cái này thì cái rủi ro theo tôi đánh giá là thấp nhất.
Không chỉ có tuổi thọ tối ưu mà lựa chọn công nghệ trên để sửa chữa mặt cầu Thăng Long.
Cũng giải quyết được bài toán chi phí.
Điều này khẳng định Việt Nam có thể làm chủ hoàn toàn công nghệ xây dựng cầu.
Với kỹ thuật tối ưu thì chi phí sẽ rẻ hơn.
Như tổng mức toàn bộ kể cả thanh xe có giãn phủ cả cái lớp bộ hành đấy.
Thì theo tôi biết là còn chỉ bằng 2/3.
So với cái giải pháp mà bên phía tư vấn Nhật.
Đưa ra cách đây 6-7 năm.
Thời bấy giờ là cũng còn rất là khó khăn về vốn cho nên chưa làm được thôi.
Chứ còn về mặt kinh tế thì tất nhiên là so với các cái việc mà chúng ta thuê nước ngoài.
Thì bao giờ các dự án trong nước nó rẻ chỉ bằng nửa, thậm chí bằng 1/3 thôi.
Nhưng mà ở đây thì vì nó khó khăn hơn cho nên nó vào cỡ khoảng 70%.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam khẳng định việc sửa chữa cầu Thăng Long.
Đã được nghiên cứu kỹ lưỡng.
Kết quả sẽ là minh chứng cho quá trình lựa chọn cân nhắc.
Để cây cầu bảo đảm tiến độ, chất lượng phục vụ nhu cầu đi lại an toàn của người dân.
Sẽ hoàn.
chỉ có báo chí là công nghệ này thì nó mới tức là mới chuyển ra về việt nam thôi

sau hai lần sửa chữa lớn đây là lần đầu tiên cầu thăng long được sử dụng hệ thống mái tre di động
Sửa chữa lớn, đây là lần đầu tiên cầu Thăng Long được sử dụng hệ thống mái che di động.
Việc này giúp quá trình thi công toàn bộ cây cầu không bị ảnh hưởng bởi yếu tố thời tiết.
Mái che có chiều dài 120 mét và được đơn vị thi công dùng máy tời để kéo đi suốt toàn bộ chiều dài cây cầu.
Giúp bảo đảm công nghệ bê tông UHPC được thi công một cách tốt nhất.
Sẽ hoàn thiện dự án vành đai khép kín, trở thành trục giao thông đường bộ chính yếu.
Liên kết các cụm đô thị lớn của thành phố Hà Nội cũng như khu vực hai bên sông Hồng.
Thúc đẩy thông thương, vận tải hành khách, hàng hóa giữa trung tâm Hà Nội với khu vực phía Bắc và vùng lân cận.
Qua đó tạo động lực phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của các khu vực này.